Tuy nhiên, vấn đề kinh doanh, vận chuyển và sử dụng ga lại luôn tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an toàn.
Và có thể dẫn đến những sự cố cháy nổ nghiêm trọng, gây thiệt hại về tài sản và thậm chí là tính mạng con người.
Và các sự cố cháy nổ liên tiếp trong thời gian vừa qua là hồi chuông cảnh tỉnh cho những đơn vị vận chuyển ga và các cơ quan quản lý nhà nước.
Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những chiếc xe máy chở bình ga trên các tuyến phố không còn xa lạ với những người tham gia giao thông.
Dường như những cửa hàng ga cũng như các shipper này không biết việc chở bình ga sai quy cách không chỉ gây nguy cơ cháy nổ mà còn có thể gây tai nạn giao thông.
Chỉ cần bình va chạm với phương tiện khác hoặc rơi bình ga xuống thì hậu quả rất khó lường.
Thì hàng ngày thì mình cũng đi làm thì mình chạy sau rất nhiều là các loại phương tiện. Thì.
Các cửa hàng ga thì thường là dùng nhân viên chở ga bằng xe máy rất là nguy hiểm.
Lại nhiều người còn không có các phương tiện bảo hộ như.
Dây chun các thứ thì không chắc chắn.
Nhỡ đâu xảy ra va quệt nhẹ một cái thì bình ga có thể là nổ tung ạ.
Thì như thế rất dễ gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông như mình và những người khác nữa.
Ngày 20 tháng 11, một vụ tai nạn liên hoàn xảy ra tại ngã tư Lê Văn Lương, Nguyễn Ngọc Vũ, Hà Nội.
Khiến nhiều người dân chứng kiến không khỏi bàng hoàng.
Một chiếc ô tô Mercedes đâm vào xe máy chở ga khiến bình ga phát nổ làm các phương tiện bốc cháy.
Vụ việc này khiến người dân lo lắng.
Khi hàng ngày, những chiếc xe máy chở ga chỉ với một kệ hàng đơn giản vẫn luồn lách trên phố.
Thậm chí nhiều người chở bình ga mà không có dây chẳng buộc.
Vừa đi vừa vòng một tay ra sau để giữ bình ga.
Mà đi tham gia giao thông mà đường xá của mình nó đông.
Dân chúng đi lại nhiều mà nếu mà chở thế không an toàn bằng.
Cái yêu cầu là cửa hàng ga cần phải có phương tiện gì.
Để là nó làm cho đi lại an toàn nhất. Muốn làm.
Đây là an toàn chung của nhân dân.
Chứ không cứ của ai cả, của tất cả dân.
Công tác quản lý vận chuyển chất cháy nổ vẫn còn nhiều lỗ hổng, bất cập.
An toàn của người dân vẫn treo lơ lửng.
Nếu như các đơn vị vận chuyển ga không có ý thức chấp hành về phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp gần Tết Nguyên đán này, nhu cầu sử dụng ga tăng cao.
Chính vì vậy, cần có những biện pháp chấn chỉnh kịp thời.
Ngăn chặn nguy cơ gây cháy nổ.